To và rông mạnh. Trong cơn dông, người dân vẫn cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh. Sang đến ngày mai, những cơn mưa sẽ tạm ngớt. Tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, trời có nắng gián đoạn, với nhiệt độ về trưa và chiều sẽ tăng lên mức là 32 cho đến 33 độ. Với phần còn lại của Trung Bộ, bao gồm các tỉnh thành từ Quảng Trị trở vào cho đến tận Bình Thuận, trong đêm nay và chiều tối mai chỉ có mưa.
Ban ngày trời vẫn có nắng từ sớm nên nhiệt độ tại đây sẽ giao động trong khoảng là 34 cho đến 36 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Vì thế, mưa rông vẫn tiếp tục diễn ra ở mức giải rác trên cả hai khu vực này.
Tuy nhiên, thời gian mưa chỉ tập trung về chiều và tối.
Còn trước đó, khoảng thời gian từ sáng cho đến 15 giờ chiều.
Tây Nguyên và Nam Bộ trời có nắng.
Nhiệt độ ngày cao nhất ở Tây Nguyên vẫn sẽ giao động trong khoảng là 29 cho đến 31 độ.
Còn 33 cho đến 34 độ sẽ là nhiệt độ ở Nam Bộ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.